Hôm nay sẽ bắt đầu khởi động hành trình đỏ lần thứ 8.
Đây là chương trình vận động hiến máu xuyên Việt.
Chủ đề của chương trình năm nay là kết nối dòng máu Việt.
Diễn ra từ hôm nay đến ngày 8 tháng 8 tại 42 tỉnh, thành phố.
Hành trình đỏ năm nay đặt ra chỉ tiêu tuyên truyền và tư vấn cho 600.000 lượt người.
Về hiến máu tình nguyện và bệnh tan máu bẩm sinh.
Mở rộng đối tượng hiến máu tình nguyện.
Tiếp nhận được lượng máu lớn, góp phần khắc phục tình trạng thiếu máu trong dịp hè năm hai nghìn hai mươi.
Ban tổ chức dự kiến tiếp nhận tối thiểu 40.000 đơn vị máu trong các ngày chính hội.
Và tối thiểu 50.000 đơn vị máu trong các ngày hưởng ứng.